Việt Nam đã phát triển thành công vaccine dự tuyển COVID-19, bước đầu đã cho kết quả tích cực khi thử nghiệm.
Hôm nay tại Bộ Y tế, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã nghe báo cáo về công tác nghiên cứu, sản xuất sinh phẩm xét nghiệm kit thử virus SARS-CoV-2 và vaccine phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tại cuộc họp, lãnh đạo Bộ Y tế cho biết Việt Nam đã làm chủ hoàn toàn công nghệ sản xuất kit thử virus SARS-CoV-2 trên thế giới để tiến hành xét nghiệm nhanh và xét nghiệm PCR có độ chính xác cao.
Bao gồm một loại kit xét nghiệm nhanh, một loại sử dụng hệ thống mát xét nghiệm ELISA và hai loại kit xét nghiệm kháng nguyên PCR.
Đối với dự án nghiên cứu sản xuất vaccine, Việt Nam đã phát triển thành công vaccine dự tuyển, bước đầu cho kết quả tích cực khi thử nghiệm trên động vật, làm cơ sở quan trọng để triển khai các bước tiếp theo để phát triển thành vaccine hoàn chỉnh.
Trong thời gian tới, các dự án nghiên cứu sản xuất vaccine cần tiếp tục được thúc đẩy tích cực với sự tập trung cao độ về nguồn lực, về con người.
Ngoài phương án nghiên cứu sản xuất vaccine theo các quy chuẩn bình thường, Bộ Y tế cũng chuẩn bị phương án thời chiến để đẩy nhanh các bước trong trường hợp diễn biến dịch bệnh COVID-19 xấu đi.